Từ ngày 5 tháng 8 tới đây, Thông tư 65 của Bộ Công an quy định về nhiệm vụ, quyền hạn, hình thức, nội dung.
Và quy định tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm hành chính về giao thông đường bộ của cảnh sát giao thông chính thức có hiệu lực.
Cục Cảnh sát Giao thông bố trí lực lượng tổ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trên các tuyến đường cao tốc.
Đi qua địa giới hành chính từ hai tỉnh thành phố trực thuộc trung ương trở lên.
Đặc biệt, cảnh sát giao thông được tiếp nhận xử lý vi phạm thông qua thông tin hình ảnh phản ánh vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Được trực tiếp nhận từ quá trình ghi từ các thiết bị kỹ thuật của tổ chức cá nhân.
Thông tin vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng, mạng xã hội.
Những thông tin hình ảnh này sẽ làm căn cứ xác minh, phát hiện hành vi vi phạm hành chính, phản ánh khách quan.
Rõ về thời gian, địa điểm, đối tượng, hành vi vi phạm.